Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu Quốc hội thuộc đơn vị bầu cử số 1 thành phố Cần Thơ.
Đã có buổi tiếp xúc với cử tri phường Hưng Phú, quận Cái Răng.
Đại diện đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ báo cáo tóm tắt kết quả kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 tới đông đảo cử tri.
Cử tri phường Hưng Phú, quận Cái Răng đề nghị nhà nước có chính sách bồi hoàn hỗ trợ tái định cư.
Cho người bị thu hồi đất thỏa đáng để người dân ổn định cuộc sống.
Nhiều ý kiến cử tri cũng nêu lên tình trạng tội phạm gia tăng, tai nạn giao thông tăng cao, công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí hiệu quả chưa cao.
Đồng thời, cử tri đề nghị Quốc hội, Chính phủ có giải pháp tạo thuận lợi cho việc khám chữa bệnh cho người có thẻ bảo hiểm y tế.
Nhất là thời gian khám cấp thuốc chữa bệnh bảo đảm chất lượng, quan tâm đến xây dựng các mầm non, tiểu học đạt chuẩn quốc gia.
Tăng cường giải quyết việc làm gắn với giảm nghèo bền vững.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1, thành phố Cần Thơ tiếp tục tiếp xúc cử tri xã Giai Xuân, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.